Nằm trong các hoạt động kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh và 50 năm ngày mất của người.
Sáng nay 26 tháng 8, tại Thư viện tỉnh Thái Nguyên, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức triển lãm ảnh và giới thiệu tư liệu với chủ đề.
50 năm thực hiện di trúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Triển lãm là hoạt động thiết thực, thể hiện sự tôn kính và lòng biết ơn sâu sắc của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Thái Nguyên đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đồng thời ôn lại, khẳng định giá trị lý luận và thực tiễn của bản di chúc, đánh giá tổng kết những thành tựu, bài học kinh nghiệm trong việc thực hiện di chúc của người.
Triển lãm mở cửa đến hết ngày 13 tháng 9.